Lớp học hát của câu lạc bộ quan họ Măng Non thuộc thôn Lộ Bao, xã Nội Duệ, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Được thành lập từ năm 2008, đến nay lớp học đã thu hút hàng chục em học sinh và trở thành nơi ươm những liền anh liền chị.
Quan họ nhí, góp phần không nhỏ vào việc bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa phi vật thể dân ca quan họ Bắc Ninh.
Câu lạc bộ quan họ Măng Non khởi nguồn từ lớp học hát quan họ dành cho các cháu thiếu nhi.
Ban đầu lớp có 14 học viên và sinh hoạt trong dịp hè để các em nhỏ yêu quan họ trong vùng có thể theo học.
Liên tục trong suốt hơn 8 năm hoạt động, đến nay câu lạc bộ đã thu hút hơn 40 học viên trong độ tuổi từ 7 đến 20 tuổi đến sinh hoạt.
Khi thành lập câu lạc bộ quan họ của người lớn xong thì chúng tôi có ý tưởng là phải truyền dạy lại cái vốn quan họ cổ cho cái lớp trẻ.
Và chúng tôi cũng đã bàn bạc trong ban chủ nhiệm và cùng mở lớp.
Học hát quan họ cho các cháu lúc đấy thật sự là cũng rất khó khăn.
Buổi đầu tiên là thành lập cái lớp này là cũng chưa bao giờ trong làng chưa bao giờ có một cái lớp quan họ dành cho thiếu niên như thế này.
Cũng người thì ủng hộ, người thì không ủng hộ.
Nhưng mà cũng được sự quyết tâm của ban chủ nhiệm và cũng được sự ủng hộ của thành viên trong câu lạc bộ.
Đã đưa các con em của mình đến học hát quan họ.
Trong mỗi buổi sinh hoạt, các liền anh liền chị nhí lại súng xính áo tứ thân, vấn ba tầm ra nhà thủy đình.
Một trong những nơi biểu diễn của riêng loại hình nghệ thuật quan họ.
Tại đây những làn điệu quan họ mượt mà, đằm thắm lại được ngân vang.
Đến nay các em trong câu lạc bộ đã thành thục hàng chục bài hát quan họ, cả lời mới và lời cổ.
Em tham gia câu lạc bộ quan họ Măng Non được 8 năm rồi và em đã được học rất là nhiều bài.
Bây giờ cũng hát được tầm độ vài chục bài quan họ.
Là cả lời cổ cả lời mới.
Và em cảm thấy khi mà sau những giờ học căng thẳng.
Có những cái giờ phút mà được giải trí với quan họ rồi được giao lưu với các bạn thì cũng rất là vui.
Đến với lớp học quan họ, các em không chỉ được học hát.
Các em thiếu niên còn được học về lề lối, văn hóa quan họ.
Người quan họ thường ăn nửa miếng, nói nửa lời, xưng hô với nhau là anh hai, chị hai.
Cho dù người đối đáp với mình có nhiều hoặc ít hơn tuổi.
Đây chính là cái ý nhị của người quan họ.
Em học hát quan họ từ năm lớp 2 và em đã tham gia cuộc thi Măng non quan họ tiếng hát họa mi và được giải khuyến khích.
Ngoài việc học hát ra, em còn học được cách cư xử với mọi người xung quanh.
Học được những đạo lý, những cách sống từ các thầy cô.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh có gần 300 câu lạc bộ quan họ.
Việc thành lập các câu lạc bộ này có ý nghĩa to lớn trong việc truyền dạy quan họ cho con em trong vùng nói riêng và toàn tỉnh Bắc Ninh nói chung.
Thông qua đó, góp phần tìm kiếm thế hệ kế cận những người nối tiếp nghề chơi quan họ để dân ca quan họ Bắc Ninh tiếp tục trường tồn, lan tỏa.